Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định tạm dừng phiên tòa giữa buổi sáng để dành thời gian cho các bị hại nghiên cứu thêm hồ sơ. Đến chiều nay tiếp tục phiên xét xử.
Trong phần thẩm vấn sáng nay, trả lời câu hỏi của luật sư bào chữa, bị cáo Đỗ Anh Dũng tiếp tục thừa nhận trên cương vị lãnh đạo tập đoàn của Tân Hoàng Minh.
Bị cáo trực tiếp chỉ đạo mọi hoạt động, một số công việc ủy quyền cho cấp dưới và lãnh đạo các công ty con thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng một lần nữa thừa nhận.
Bị cáo có trách nhiệm cao nhất trong tập đoàn Tân Hoàng Minh khi xảy ra vụ án này.
Trong phiên xét xử vào ngày 19 tháng 3, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt và các bị cáo đồng phạm đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã xác định.
Trình bày trước tòa, các bị hại đều mong muốn sớm được nhận lại số tiền đã mua trái phiếu của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Sau nhiều ngày nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vào sáng ngày hôm nay đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn.
Cựu giám đốc CDC Bình Phước 3 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Còn hai bị cáo Lê Thành Bắc, khoa dược và Đinh Thị Vân, khoa xét nghiệm, tòa tuyên phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng nhưng được miễn hình phạt.
Theo cáo trạng, năm 2019, tình hình COVID-19 diễn biến phức tạp và cấp bách.
Để phục vụ cho việc phòng chống dịch kịp thời, Nguyễn Văn Sáu thỏa thuận thống nhất với Phan Quốc Việt.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á về việc tạm ứng trước kit xét nghiệm, sinh hóa phẩm của công ty này rồi mới hợp thức hóa thầu sau.
Để hợp thức hóa các gói thầu đã tạm ứng trước kit xét nghiệm, sinh hóa phẩm. Từ tháng 2 đến tháng 9 năm
Năm 2021, Nguyễn Văn Sáu chỉ đạo Bắc, Vân và một số nhân viên CDC Bình Phước hợp thức hồ sơ, thủ tục mua sắm 3 gói thầu cho số hàng đã tạm ứng của công ty Việt Á.
Với tổng trị giá hàng hóa hơn 41,5 tỷ đồng.
Trong đó, CDC Bình Phước đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 7,1 tỷ đồng của gói thầu đợt 1.
Theo cáo buộc, hành vi của Sáu, Bắc và Vân đã can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Vi phạm quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 5,1 tỷ đồng.
Cáo trạng cho thấy nhân viên công ty Việt Á chi 680 triệu đồng tiền hoa hồng cho Sáu, Bắc và Vân.
Trong đó, Vân nhận 275 triệu đồng, Sáu nhận 270 triệu đồng.
Và Bắc là 135 triệu đồng.
Sau khi cơ quan điều tra khởi tố vụ án, các bị cáo đã hoàn trả toàn bộ số tiền đã nhận.
Ngoài ra, gia đình Nguyễn Văn Sáu tự động nộp 100 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả.
Vân nộp 20 triệu đồng.
Liên quan đến đường dây mua bán số lượng lớn chất ma túy và súng quân dụng.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an huyện Mường Ét và công an tỉnh Hủa Phăn.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vừa bắt giữ đối tượng Vì Văn Khoản.
Trú tại bản Triềng Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9 năm 2023, tại địa bàn xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La phát hiện và bắt ba đối tượng về tội vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 5 bánh heroin có khối lượng hơn 1,5 kg, hơn 2,7 kg hồng phiến.
Hai kg ma túy đá, hai khẩu súng ngắn quân dụng và 35 viên đạn.
Quá trình điều tra mở rộng, lực lượng.
Chức năng xác định đối tượng Vì Văn Khoản là một mắt xích nằm trong đường dây ma túy này.
Qua hơn 6 tháng đấu tranh với các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã điều tra làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Khoản.
Tại cơ quan công an, Khoản đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lợi dụng thời điểm đêm tối, một nhóm đối tượng đã dùng xe ba gác đi đến các khu vực dân cư thưa thớt.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Hiện các đối tượng đang bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tám đối tượng có liên quan đã được mời lên làm việc.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định từ đầu tháng 3 năm 2024 đến nay.
Lợi dụng thời điểm đêm tối, nhóm đối tượng trên đã thực hiện 7 vụ trộm cắp với các tài sản như xe máy.
Máy bơm nước, máy lồng, máy cày, giạp sắt, giàn giáo để bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết, trong 8 đối tượng nêu trên, Huỳnh Thiên giữ vai trò cầm đầu.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào tháng 8 năm 2023 thì tiếp tục con đường phạm tội.
Hiện cơ quan công an đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Huỳnh Thiên.
Và tạm giữ 4 xe máy có liên quan đến vụ việc để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tương đối ổn định.
Để đạt được kết quả như trên thì công an huyện Xuân Lộc đã đồng bộ các biện pháp.
Qua đó đã kịp thời phát hiện xử lý nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Vi phạm về trật tự xã hội, trật tự an toàn giao thông.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, gìn giữ sự bình yên cho cuộc sống của người dân.
Chủ động kiên quyết xử lý tội phạm hình sự, bám sát địa bàn, nắm chặt đối tượng.
Bài trừ tệ nạn xã hội là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Công an huyện Xuân Lộc.
Trong thời gian vừa qua.
Với sự vào cuộc của tất cả các cấp ngành, đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Kết quả, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 cho đến nay.
Trên lĩnh vực trật tự xã hội, trên địa bàn đã xảy ra 17 vụ phạm pháp hình sự.
Qua điều tra, cơ quan công an làm rõ 16 trên 17 vụ phạm pháp hình sự, đạt tỷ lệ 95.
Bắt xử lý 19 đối tượng, tài sản thu hồi gần 86 triệu đồng.
Đã tiến hành khởi tố 16 vụ, 15 bị can.
Chuyển văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh một vụ, một đối tượng, số còn lại đang điều tra.
Tập trung toàn bộ lực lượng áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng ngừa đối với các loại đối tượng hình sự.
Qua đó thì đã tập trung công tác truy bắt vận động đối tượng truy nã.
Tập trung tiếp tục đẩy mạnh công tác tuần tra theo.
Mô hình lực lượng 161 và làm tốt công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Thì góp phần là nâng cao cái hiệu quả công tác đấu tranh và đã triệt xóa nhiều cái tụ điểm tệ nạn xã hội.
Đặc biệt trong đợt cao điểm trấn áp tội phạm sau Tết.
Lực lượng công an cũng tiếp tục tập trung vào xử lý vi phạm liên quan đến vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Qua tuần tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản 1.330 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 1.346 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước gần 3,4 tỷ đồng.
Hiện nay thì vẫn đang duy trì những cái tổ tuần tra 161 của cấp huyện.
Cũng như là tổ tuần tra 161 của cấp xã tuần tra khép kín địa bàn, đặc biệt là sau 23 giờ đêm.
Bên cạnh đó là những cái tổ tuần tra về đảm bảo trật tự an toàn giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì chúng tôi cũng yêu cầu trong cái quá trình mà thực hiện cái việc.
Xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Thì cũng phải là thực hiện luôn cái công tác phòng ngừa đấu tranh các loại tội phạm khác nếu mà có phát sinh.
Phát huy những kết quả đạt được trong thời gian tới, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tập trung lực lượng đánh mạnh vào các ổ nhóm tội phạm hình sự, ma túy.
Quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn vì cuộc sống bình yên của người dân.
Thưa quý vị, một chiếc xe tải chở củi trên quốc lộ bất ngờ tông thẳng vào xe tải.
Chạy theo chiều ngược lại, gây ra tai nạn liên hoàn thêm cho hai xe máy khác khiến cho bốn người bị thương.
Và quốc lộ 14 ủn tắc nhiều giờ liền.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều tối ngày 19 tháng 3 trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn 2 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Khoảng 17 h 30 chiều tối cùng ngày, tài xế Nguyễn Văn Phát, chú tỉnh Quảng Ngãi.
Điều khiển xe tải, trên xe có một phụ xe chở đầy củi lưu thông trên quốc lộ mười bốn.
Hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Đồng Xoài.
Khi đến km 903 600 thuộc thôn 2 xã Đoàn Kết, bất ngờ va chạm với xe ô tô tải khác.
Do ông Nguyễn Văn Chất chú tỉnh Quảng Ngãi, trên xe chở theo bà Nguyễn Thị Mỹ Linh.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Sau va chạm, xe ô tô tải của ông Chất bị văng qua lề đường.
Tông tiếp vào hai xe máy đang lưu thông trên đường khiến cho một chiếc xe máy bị xe tải lật ngang, đè bẹp rúm.
Vụ tai nạn khiến ông Chất, bà Linh, hai người đi xe máy bị thương, được đưa đi cấp cứu.
Hai ô tô tải hư hỏng nặng, hàng chục tấn củi văng ra từ xe tải lật.
Chắn ngang quốc lộ 14 khiến cho đoạn đường kẹt xe nhiều km.
Đến tối cùng ngày, nhiều giờ, lực lượng cảnh sát giao thông cùng các cơ quan chức năng giải tỏa.
Xong hiện trường, giao thông qua khu vực trở lại bình thường.
Sau nhiều giờ ùn tắc.

Đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Lù Thị Thi, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại phường Sapa, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Vừ Thị Sư, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã số.
Ngày 3 tháng 4 năm 2019 đối với đối tượng Ly Mí Xá.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Sa, xã Ngọc Long, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Và đối tượng Giàng Xeo Hòa, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Nàn Xín, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã số 429 ngày 29 tháng 7 năm 2019 của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lào Cai.
Cũng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.